Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng chính thức đưa Trung tâm Phục vụ Hành chính công vào hoạt động, tạo bước đột phá trong cải cách hành chính với mục tiêu giải quyết các thủ tục hành chính kịp thời, thuận tiện, minh bạch và đúng pháp luật, nâng cao sự hài lòng của người dân, tổ chức và doanh nghiệp.

Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Lâm Đồng là đầu mối tiếp nhận, hướng dẫn, theo dõi và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền giải quyết của Ủy ban Nhân dân tỉnh và các sở ban ngành thuộc tỉnh ngay tại trung tâm.